Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các nhà tài trợ cung cấp khoản viện trợ trị giá là 71,4 triệu đô la Mỹ.
Để giúp Libya khắc phục hậu quả trong thảm họa lũ lụt do bão Daniel gây ra tại quốc gia Bắc Phi này.
Theo Liên Hợp Quốc, số người chịu ảnh hưởng của lũ lụt đã lên tới khoảng 884.000 người.
Và số tiền hỗ trợ trên có thể giúp cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày.
Và nơi trú ẩn tạm thời trong vòng 3 tháng tới cho khoảng 250.000 người.
Phân tích dựa trên hình ảnh vệ tinh ước tính khoảng 2.200 tòa nhà và ngôi nhà.
Ở thành phố Derna đã bị sụp đổ hoặc hư hại do lũ.
Cũng theo một quan chức Liên Hợp Quốc, hai phe đối địch trong nội chiến ở Libya.
Đang phối hợp nỗ lực cứu trợ các nạn nhân của trận lũ lụt tàn khốc do bão Daniel gây ra.
Cùng ngày, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết cơ quan này sẽ giải ngân khoản viện trợ khẩn cấp.
Trị giá 2 triệu đô la Mỹ cho các nạn nhân của thảm họa ở Libya.
Trong bối cảnh nhu cầu về chăm sóc y tế đang cấp bách hơn bao giờ hết.
Chính phủ đoàn kết dân tộc của Libya cho biết các nhóm cứu hộ đã tìm thấy và cứu sống hơn 300 người.
Sau thảm họa lũ lụt. Trong khi đó, dự kiến con số thiệt mạng có thể tiếp tục gia tăng.
Khi 10.000 người hiện vẫn đang mất tích.